Sau sự việc hơn 300 học sinh bị ngộ độc thực phẩm phải nhập viện xảy ra tại trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng.
Thành phố Ninh Bình, công tác kiểm tra giám sát thực phẩm tại các trường học trên địa bàn đã được triển khai.
Nhằm bảo đảm sức khỏe cho học sinh. Tuy nhiên, vụ việc này một lần nữa khiến cho dư luận không khỏi lo ngại.
Về tình trạng mất an toàn thực phẩm trong các bữa ăn ở các trường học hiện nay.
Mươi triệu đồng là số tiền xử phạt đối với trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, thành phố Ninh Bình.
Nơi đã để xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm khiến hàng trăm học sinh phải nhập viện.
Sau vụ việc xảy ra, hàng loạt cuộc thanh kiểm tra giám sát bếp ăn tại các trường học đã được.
Thành phố Ninh Bình triển khai trong thời gian vừa qua. Những vi phạm được đoàn chỉ ra đó là thiếu hồ sơ.
Chứng nhận thực phẩm, một số mặt hàng bếp ăn chế biến chưa được vệ sinh sạch sẽ. Đậu, lạc, vừng là nói chung là cũng họ còn đang bị thiếu sót về cái giấy chứng nhận về vệ sinh an toàn thực phẩm ở cái vấn đề về nông lâm sản. Còn tất cả các cái vấn đề khác, ví dụ như rau củ quả hoặc là thịt xương hoặc là các cái loại bún.
Vì vậy, để bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, các trường học phải thực hiện quy định chế biến thức ăn.
Một chiều, trong đó các quy định như hợp đồng ký kết với các đơn vị cung cấp thực phẩm.
Kiểm tra thực phẩm từ đầu vào, có sự giám sát của ban phụ huynh là điều bắt buộc.
Trong cái vấn đề an toàn thực phẩm nói chung hiện nay thì.
Là cha mẹ.
Ai cũng lo lắng đối với các con, kể cả các con ăn thực phẩm, ăn các cái đồ mua bán hàng ngày ở.
Ở cổng trường thì cũng không an tâm, thế luôn luôn là có cái sự nhắc nhở và trước những cái vụ việc.
Như thế thì chúng tôi cũng có bàn bạc với các cô giáo là tăng cường các công tác kiểm tra trong.
Nhà trường. Khi mà tiếp nhận thực phẩm ấy thì chúng tôi bao giờ mà chúng tôi hợp đồng thứ nhất là phải.
Rõ nguồn gốc, hợp đồng thực phẩm là rõ ràng, từ cái rau, rồi gạo, rồi thịt gà, thịt lợn, đậu phụ.
Rồi cua, rồi từ mắm muối, đấy là chúng tôi phải đều hợp đồng chặt chẽ với chủ cơ sở.
Theo thống kê của Cục An toàn thực phẩm, Bộ Y tế, hàng năm có khoảng 4% các vụ ngộ độc xảy.
Ra tại các trường học. Liên tiếp các vụ ngộ độc thực phẩm trong trường học xảy ra gần đây đã.
Gióng một hồi chuông cảnh báo toàn xã hội, đặc biệt là ngành giáo dục và đào tạo, các nhà quản.
Lý về việc làm sao để bảo đảm cho trẻ em những bữa ăn sạch, không còn bị đe dọa bởi thực phẩm bẩn.